Thiên nhiên đã yêu ái ban tặng cho Đô Lương một vùng đất rộng, địa hình phức tạp, vừa có đồng bằng, vừa có miền núi, vừa có vùng ven sông, vừa có vùng bán sơn địa.
Mỗi vùng có những đặc điểm sinh thái riêng, tạo nên một Đô Lương có nhiều danh lam thắng cảnh đẹp.
Đã làm cho Đô Lương trở thành khu du lịch văn hóa sinh thái hấp dẫn.
Và một trong những điểm đến hấp dẫn đó là làng làm niêu đất duy nhất xứ Nghệ.
Làng Chù Sơn còn gọi là làng Niêu, xưa thuộc Chù Ú, cách thị trấn Đô Lương, tỉnh Nghệ An 20 km.

Không ai biết chính xác nghề gốm Chủ Sơn có từ khi nào.
Nhưng mọi người đều cho rằng nghề làm nồi đất ra đời nhờ tính cần cù chịu khó của con người nơi mảnh đất nghèo khó xưa kia.
Ở một nơi khí hậu khắc nghiệt, người nông dân đã biết tìm cách tạo ra những sản phẩm hữu dụng cho đời sống sinh hoạt.
Sau đó mới nghĩ đến chuyện mang đi bán.
Thì thực ra cũng nối nghiệp về cái cha mẹ. Cha mẹ trước là ông bà rồi, nhưng bây giờ ông bà truyền lại cho cha mẹ, cha mẹ truyền lại cho chúng tôi.
Nghề nghiệp thì thực ra là cái nghề này chúng tôi là ở cái chỗ là nông nghiệp, đặc thù nông nghiệp, nhưng mà cũng cái nghề này là nghề xen lẫn để có cái thu nhập gia đình.
Con ăn học thế này thế nọ cũng chủ yếu là cái nghề này.
Khác với gốm Phủ Lãng hay Bát Tràng, người thợ gốm Chù Sơn không để cả khối đất lên bàn xoay mà dùng đất đã nhào nhuyễn vắt theo hình con trạch mà gọi là rói để ghép nối từng phần.
Tất cả các công cụ làm gốm đều đơn sơ, chỉ gồm một cái bàn xoay, vài miếng rẻ nhỏ và những khoanh nứa mỏng gọi là khót để tạo dáng và làm nhẵn.
Vật liệu dùng để nung gốm chỉ là lá cây, có khi là rơm rạ.
Có thể nói, gốm ở Chù Sơn mang một nét rất riêng, vẫn giữ được những nét cơ bản nhất của gốm cổ.
Không cầu kỳ, sặc sỡ, tuy nhẹ, mỏng nhưng lại khá cứng, chắc.
Để có được loại đất ưng ý về làm gốm, người Chù Sơn phải xuống tận xã Nghi Văn, huyện Nghi Lộc và lên tận xã Sơn Thành, Yên Thành.
Những nơi đó mới có loại đất xét có màu đỏ, dẻo và đẹp, thích hợp cho việc làm gốm.
Việc lấy đất thường do những người đàn ông.
Trong gia đình đảm nhận vì đây là một công việc nặng nhọc, cần sức khỏe và sự dẻo dai.
Thông thường họ sẽ đào đất thật sâu thành hình vòng tròn tựa như việc đào giếng.
Sau khi lấy được đất, họ đem về nhà bắt đầu công đoạn nhào đất.
Trước đây, việc nhào đất làm niêu là của phụ nữ, nhưng nhiều năm trở lại đây, người đàn ông cũng tham gia làm.
Đất đã nhỏ kỹ được cho lên bàn xoay để tạo ra hình dáng thô sơ ban đầu của những chiếc niêu, chiếc siêu, chiếc ấm, chõ xôi.
Ở đây sản phẩm phổ biến nhất là niêu hay còn gọi là nồi, thường để kho cá và nấu cơm.
Đất sau khi đã nhuyễn được người thợ ước lượng, chia nhỏ theo tỷ lệ.
Chứ không cân, đong, đo, đếm.
Từ một miếng đất nhỏ, người thợ sẽ tạo hình đáy niêu, sau đó đến phần thân và miệng niêu.
Điều đáng quý ở ngôi làng Thanh Bình này là đa số những người thợ gốm đều tỉ mỉ cần cù, cả đời quanh nắm đất bàn xoay cho đến khi tóc trắng da mồi.

Bà Phạm Thị Hoàng là một trong những người thợ lâu năm ở đây.
Bà đã học và gắn bó với nghề làm gốm từ khi chỉ là một cô bé, vì đam mê mà thích mà học.
Nhưng chính nghề này đã trở thành nguồn thu nhập chính của bà từ khi lập gia đình đến nay, giúp bà nuôi con ăn học và trang trải cuộc sống.

Khi đã làm xong phần thô, những chiếc nồi sẽ được đem xếp và phơi lần lượt để người thợ làm công đoạn chuốt.
Công đoạn này nhằm gọt bỏ lớp đất xù xì trên bề mặt để chiếc nồi tròn đều và mịn màng hơn.
Phần thô được đem gọt không được quá khô hoặc quá ướt. Khô quá sẽ dễ vỡ hỏng sản phẩm, còn ướt quá sẽ tạo cho nồi những vết lồi lõm.
Dụng cụ để người thợ gọt cũng rất thô sơ, chỉ bằng một đoạn thanh tre trẻ nhỏ.
Tùy theo độ lớn nhỏ của chiếc nồi mà cần dùng những đoạn tre mỏng, dày.
Sau khi hoàn thành xong, những chiếc nồi sẽ được mang ra hong gió, hong nắng cho khô.
Những chiếc nồi sau khi được hong khô sẽ được đem vào lò nung.
Tuy nhiên, để có được một mẻ sản phẩm khô hoàn toàn lại phụ thuộc vào thời tiết.
Nếu đủ gió đủ nắng thì sáng làm chiều nung, nhưng những ngày mưa gió rét mướt.
Thì cũng phải chờ cho đến 2, 3 ngày hoặc hơn.
Không giống với các sản phẩm gốm ở nơi khác.
Để có một sản phẩm gốm hoàn chỉnh phải trải qua quá trình đốt và nung lâu trong lò.
Sản phẩm gốm làng Trù lại được nung ngoài trời với vật liệu nung chính là bổi, lá gồi, lá cây rành rành, lá thông, lá bạch đàn hoặc rơm rạ.
Vì những loại lá này có dầu nên khi đốt tạo cho màu gốm bóng và đẹp.
Để có được mẻ gốm đạt chất lượng, quan trọng nhất vẫn là khâu đun gốm.
Một mẻ nung thông thường khoảng từ 250 đến 300 chiếc nồi đất, siêu đất.
Khi xếp gốm vào lò, ban đầu người ta xếp ngửa, cái nhỏ nằm trong cái to.
nhưng sau khi đốt được chừng mười năm đến hai mươi phút những người thợ gốm sẽ lấy hai ba lớp gốm bên ngoài cùng xếp úp lại
tiếp theo phía ngoài người ta phủ một lớp gốm
Sẽ lấy hai ba lớp gốm bên ngoài cùng xếp úp lại.
Tiếp theo, phía ngoài người ta phủ một lớp.

Sau khoảng 4 đến 5 tiếng đun liên tục, mẻ gốm sẽ hoàn thành.
Tuy nhiên, để gốm chín đều, người thợ phải biết cách xem lửa để biết thời điểm nào là cần phải dừng đun.
Khi bắt đầu hong qua cái thời tiết nó nắng á, nó khô, nó cũng đổi màu.
Từ màu vàng trở thành màu trắng.
Trắng nó khô giòn rồi.
Khô giòn rồi thì mình mới vô lò, thì vô lò thì mình vô cũng trong vòng độ khoảng là tiếng, tiếng rưỡi gì đấy, thì tùy theo cái số lượng nhiều.
Rồi khi bắt đầu đốt là bổi vào, rồi tấp cái rạ phía trên, rồi mình đốt bổi thì khi nào thấy cái lửa nó phân biệt có hai loại lửa.
Tức là lửa đỏ nồi chưa đủ tiêu chuẩn chín. Khi một cái lửa xanh mà phủ lên trên cái lò rồi thì bắt đầu đó là nhiệt độ nó đủ rồi, nó phần chín nó đã được rồi.
Ta có đặt yêu cầu rồi.
Sau khi nung xong, phải để đến hôm sau cho lò nguội hẳn, người thợ mới nhẹ nhàng, khéo léo dỡ các sản phẩm nung ra và xếp lại.
Trong khi dỡ, người thợ không quên kiểm tra chất lượng bằng cách gõ nhẹ vào từng chiếc nồi.
Một chiếc nồi tốt thường phát ra tiếng trong và chắc, còn ngược lại tiếng trầm có nghĩa là nồi đã có vết nứt, không đạt chất lượng.